Thanh tra thành phố Hà Nội vừa công bố quyết định thanh tra việc thực hiện chức trách nhiệm vụ của các tổ chức cá nhân liên quan để xảy ra vi phạm trật tự xây dựng tại dự án Trung tâm Thương mại, Văn phòng và Nhà ở bán cho thuê số 8B Lê Trực, theo ý kiến kết luận của Thủ tướng Chính phủ và chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.